Đêm qua rạng sáng ngày hôm nay tại thôn 6 xã Triềng Mung, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La đã xảy ra một vụ cháy lớn kho hàng của cửa hàng bán đồ gia dụng.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Sơn La đã huy động 50 cán bộ chiến sĩ và 4 xe chữa cháy chuyên dụng, xe chứa nước để chữa cháy cùng sự hỗ trợ của 20 cán bộ chiến sĩ Công an huyện Mai Sơn.
Sau nhiều giờ nỗ lực chữa cháy, đến khoảng 2 giờ sáng ngày 7 tháng 11, đám cháy về cơ bản đã được dập tắt, không để lan sang khu vực khác.
Vụ cháy không gây thiệt hại gì về người nhưng đã thiêu rụi kho hàng rộng khoảng 700 m hai cùng nhiều hàng hóa bên trong, ước tính thiệt hại hàng tỷ đồng.
Hiện nguyên nhân và thiệt hại của vụ cháy đang được khẩn trương điều tra.